Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Vừa giải cứu kịp thời ba nạn nhân mắc kẹt trong cabin sau vụ tai nạn giao thông.
Giữa hai xe ô tô tải trên đường vành đai 3 trên cao, hướng đi Bixi, đi Mai Dịch.
Đối diện với bến xe Mỹ Đình, phường Mỹ Đình 2 của quận Nam Từ Liêm.
Theo đó, hồi 1 giờ 08 phút ngày hôm nay, 12 tháng 5 năm 2022, nhận tin báo từ đội giao thông trật tự.
Về vụ tai nạn giao thông giữa hai xe ô tô tải.
Đội phòng cháy chữa cháy công an quận Nam Từ Liêm xuất một xe chỉ huy, một xe cứu hộ cứu nạn, một xe chữa cháy đến hiện trường.
Sử dụng thiết bị chuyên dụng cắt mở cabin xe tải, cứu ba người bị nạn là ông Nguyễn Văn Hiệp.
Lái xe, bà Phạm Thị Mừng, vợ lái xe, bà Phạm Thị Tiến bị thương nặng.
để ban giao cho lực lượng y tế đưa đi cấp cứu kịp thời